Với những ưu điểm như tiết kiệm thời gian, chi phí, dễ dàng bảo quản, tra cứu, góp phần đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Dịch vụ hóa đơn điện tử VNPT Invoice đã được tập đoàn VNPT triển khai rộng khắp trên cả nước và được nhiều doanh nghiệp lớn sử dụng.
Thông thường, để phát hành hóa đơn giấy cho khách hàng, tổ chức, doanh nghiệp tốn nhiều thời gian và phải bỏ ra nhiều khoản chi phí khác nhau.
Như in ấn hóa đơn, bảo quản và lưu trữ hóa đơn, chuyển phát nhanh, nhân công xuất hóa đơn.
Nhưng khi sử dụng hóa đơn điện tử, doanh nghiệp giảm được 80% chi phí cho các công đoạn kể trên.
Bên cạnh đó, doanh nghiệp sẽ giảm được tới 70% các bước quy trình phát hành và 90% các tranh chấp liên quan đến hóa đơn.
Khách hàng có thể nhận được ngay file điện tử để hoàn tất các thủ tục thanh toán qua email.
Hoặc tải trực tiếp từ hệ thống máy chủ của doanh nghiệp hay cơ quan thuế.
VNPT Invoice được lưu trữ vĩnh viễn và tra cứu tức thì trên nhiều hệ thống máy chủ dự phòng khác nhau.
Đến thời điểm này, đã có trên 40.000 tổ chức doanh nghiệp áp dụng giải pháp này trong nhiều lĩnh vực khác nhau.
Với gần 1 tỷ hóa đơn điện tử đã được đăng ký phát hành.